Bên cạnh công tác hoàn thiện hành lang pháp lý để kiến tạo một môi trường thu hút đầu tư PPP hấp dẫn.
Các chuyên gia cũng cho rằng cần kiểm soát các yếu tố ngoài pháp lý nhưng có thể tạo ra những rủi ro tiềm ẩn cho các dự án PPP và khiến các nhà đầu tư e ngại.
Cái đáng sợ ở Việt Nam không phải là luật mà là những quy định mang tính hành chính của công chức ấy.
Và những thứ tương tự như vậy, yêu cầu người ta bổ sung cái này, thay đổi cái kia.
Thì tất cả những thứ đó làm cho chi phí tuân thủ của hợp đồng đắt lên, chi phí giao dịch tăng lên.
Và như vậy rủi ro dự án có thể gặp những trở ngại, thậm chí dừng.
Thế thì những rủi ro này thì cần có hai chiến lược để nhận diện và quản trị cái rủi ro này.
Chiến lược thứ nhất của cơ quan nhà nước thì mình sẽ thúc đẩy thêm những điều tương tự như điều 13.
Và cũng cảnh báo nhà nước trong những luật chơi mà đã cái ký vừa mới ký với châu Âu rồi đã ký với CPTPP.
Thì nhà đầu tư họ có thể kiện chính quyền và họ có thể buộc chính quyền phải chịu trách nhiệm về hành vi của mình. Cái này là một cái luật chơi mà Việt Nam cam kết. Rồi doanh nghiệp cũng nên tham gia và đừng để những chính sách này diễn ra một cách.
Như vậy, trong khi luật đầu tư theo hình thức hợp tác công tư với nỗ lực phân định và chia sẻ rủi ro giữa các bên ở mức hợp lý.
Đang trong quá trình hoàn thiện, vẫn còn nhiều việc phải làm để thu hút các nhà đầu tư vào các dự án hợp tác công tư.
Đặc biệt là các phần việc liên quan tới cải cách hành chính và xây dựng chính sách.
Thưa quý vị và các bạn, với một quốc gia đang phát triển như Việt Nam, việc hoàn thiện hệ thống hạ tầng công.
Là yêu cầu cấp thiết để thúc đẩy tăng trưởng kinh tế và với thực trạng ngân sách nhà nước không đủ để đáp ứng nhu cầu phát triển hạ tầng công.
Việc tạo ra một hành lang pháp lý đủ sức hấp dẫn các nhà đầu tư trong và ngoài nước đầu tư theo hình thức PPP là một giải pháp cần thiết.
Những nỗ lực của các nhà làm luật trong xây dựng dự thảo luật đầu tư theo hình thức hợp tác công tư mở ra.
Những kỳ vọng, song chỉ khi nào những rủi ro của các dự án PPP được chia sẻ ở mức hợp lý giữa nhà nước và nhà đầu tư.
Các mô hình đầu tư PPP mới thực sự mang lại cú hích về phát triển hạ tầng công tại Việt Nam.
Quý vị và các bạn thân mến, chương trình đồng hành cùng doanh nghiệp hôm nay xin được kết thúc tại đây.
Mọi thông tin chi tiết xin được gửi về chương trình Đồng hành cùng doanh nghiệp, Phòng Kinh tế, Truyền hình Nhân dân, số 71 Hàng Trống, Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Địa chỉ email donghanhcungdoanhnghiệp@gmail.com.
hoặc số điện thoại hai trăm bốn mươi ba hai trăm sáu mươi sáu chín nghìn năm trăm linh ba
Chương trình được phát sóng vào lúc 20 h thứ tư hàng tuần, phát lại vào lúc 16 h ngày thứ sáu.
Quý vị và các bạn cũng có thể theo dõi chương trình trên trang web nhândântv vn.
Hoặc trên kênh YouTube của Truyền hình Nhân dân.
Xin kính chào và hẹn gặp lại.